Trên quê hương Cao Bằng giàu truyền thống lịch sử và cách mạng, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương.
Phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Cao Bằng đã tổ chức lễ phát động Tháng Thanh niên và Tết trồng cây.
Đời đời nhớ ơn Bác Hồ Xuân Kỷ Hợi năm hai nghìn mười chín.
Trong tháng thanh niên năm 2019, đoàn khối các cơ quan trung ương sẽ tập trung thực hiện đồng bộ nhiều nội dung quan trọng.
Như tổ chức tuyên truyền, giáo dục về truyền thống vẻ vang của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và tuổi trẻ Việt Nam.
Tuyên truyền về tháng thanh niên, tuyên truyền trong đoàn viên với mục đích khơi dậy niềm tự hào dân tộc.
Về truyền thống vẻ vang của Đảng, của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh trong mỗi cán bộ, đoàn viên thanh niên.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019, đồng thời tạo phong trào thi đua sôi nổi.
Chào mừng kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, 26 tháng 3 năm 1931, 26 tháng 3 năm 2019.
Chúng ta kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng biên giới phía Bắc và tại địa danh Pác Bó là một địa danh.
Một di tích quốc gia đặc biệt, ở nơi mà sau hơn 30 năm bôn ba tìm đường cứu nước ở nước ngoài.
Thì Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của chúng ta đã đặt chân về nước tại địa danh này.
Và đây cũng là nơi khởi nguồn của những thành công của Đảng và cách mạng Việt Nam.
Do đó, hoạt động Tết trồng cây tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt.
Bác Bó đối với tuổi trẻ khối cơ quan trung ương và tỉnh đoàn Cao Bằng là một trong những cái hoạt động rất ý nghĩa.
Tháng thanh niên năm nay được phát động gắn với Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ, Xuân Kỷ Hợi năm 2019.
Với chủ đề "Tình nguyện vì cộng đồng, một nét văn hóa giàu ý nghĩa nhân văn của dân tộc ta".
Mỗi dịp Tết đến xuân về với quyết tâm tạo ra những giá trị mới.
Đóng góp vào sự phát triển chung của đất nước và xã hội.
Năm nay là một cái năm cũng rất là đặc biệt.
Thực hiện 50 năm di chúc của Hồ Chủ tịch kính yêu của chúng ta.
Thanh niên thì tôi cũng có một cảm xúc giống như tất cả các bạn trẻ.
Làm sao mà có những hoạt động thiết thực hơn nữa để phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời phát triển một cách bền vững.
Như Bác đã căn dặn thì trồng cây, mỗi người trồng một cây sẽ góp phần.
Làm cho môi trường xanh sạch đẹp.
Và qua đó thì làm cho một Việt Nam đẹp hơn và bền vững hơn.
Ngay sau lễ phát động, Trung ương Đoàn Thanh niên đã tiến hành trồng cây.
Và gắn biển công trình đường cây thanh niên cấp khối tại khu di tích Bắc Bó.
Trao tặng một nhà tình nghĩa và 30 xuất quà cho các gia đình chính sách.
Trẻ em nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại xã Trường Hà.
Và trao tặng 10 ghế đá tại khu di tích anh hùng liệt sĩ Kim Đồng.
Tổng giá trị hoạt động tại buổi lễ là gần 200 triệu đồng.